Điều này cũng một lần nữa đặt ra thách thức đối với công tác quản lý người điều khiển và phương tiện tham gia giao thông.
Nhất là với những chuyến xe chở khách với hàng chục con người trên cùng một hành trình.
Quốc lộ 5 đoạn qua địa bàn tỉnh Hải Dương thường được nhắc tới như một cung đường tử thần.
Nhiều người còn bị ám ảnh bởi các vụ tai nạn kinh hoàng liên tiếp xảy ra vào những tháng đầu năm 2000.
Một trong những nguyên nhân được xác định là do tài xế sử dụng ma túy.
Thời gian trôi đi, nhịp sống hối hả vẫn tiếp diễn.
Từng đoàn xe vẫn nối tiếp nhau qua tuyến quốc lộ này, mặc cho nhiều bất cập và nguy hiểm vẫn luôn rình rập.
Theo thiết kế, quốc lộ 5 bắt đầu từ km 166 quốc lộ 1A, nút giao thông khu vực ngã ba Cầu Chui, Long Biên, Hà Nội.
Điểm cuối cùng là nút giao quốc lộ 5 với đường tỉnh lộ 356 tại khu vực bến cảng Chùa Vẽ trên sông Cấm thuộc cảng Hải Phòng.
Với chiều dài toàn tuyến là 106 km.
Với công suất thiết kế ban đầu phục vụ từ 10.000 tới 15.000 lượt xe một ngày đêm.
Sau nhiều năm đi vào hoạt động.
Quốc lộ 5 đã trở nên quá tải, mật độ phương tiện tham gia giao thông gấp 4 tới 5 lần công suất ban đầu.
Dọc hai bên tuyến đường mật độ cư dân sinh sống gần như phủ kín.
Khiến quốc lộ 5 hiện nay trở thành đường xuyên tâm, nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông rất cao.
Nằm tại trung tâm giao thương của các thành phố lớn như Quảng Ninh, Hải Phòng, Hà Nội.
Hoạt động vận tải khách đông đúc sôi động khiến cho việc quản lý các phương tiện này gặp không ít khó khăn.
Vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương xác định.
Việc tuyên truyền tới các doanh nghiệp vận tải trên địa bàn.
Là nhiệm vụ quan trọng trong việc nâng cao ý thức của người lái xe.
Phương tiện xe khách là một phương tiện có nguy hiểm cao độ.
Dẫn đến khi tai nạn xảy ra dẫn đến ảnh hưởng đến nhiều người.
Trong đó cái việc lái xe khách là phải nâng cao ý thức đảm bảo an toàn tính mạng cho mọi hành khách trên xe.
Chúng tôi đã tuyên truyền đến các doanh nghiệp vận tải hành khách trên tuyến đường.
Để nâng cao ý thức của người lái xe.
Đây là một buổi tuần tra kiểm soát các phương tiện vận tải hành khách lưu thông qua địa bàn tỉnh Hải Dương.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, phần lớn các lái xe khách đều tuân thủ các quy định.
Tài xế không sử dụng ma túy, sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông.
Đi quá tốc độ, chở quá số người quy định, điều khiển phương tiện vào đường cấm.
Lấn làn vượt sai quy định.
Tài xế thì phải tuân thủ theo.
Quy tắc của an toàn giao thông là không uống rượu bia này, không dùng chất kích thích này.
Và xe khách thì đi phải luôn phải coi như đầy đủ giấy tờ này và coi như là tuân thủ theo chở theo đúng người quy định này.
Và giờ giấc giờ đi là phải có thời gian nghỉ ngơi đúng theo quy định của bên đường bộ quy định.
Trên xe tôi có đầy đủ giấy tờ đăng kiểm và đăng ký, giấy lệnh xuất bến.
Và phòng cháy chữa cháy thì tôi có bình kêu bằng phòng cháy chữa cháy.
Không có rượu bia và chất kích thích trong người.
Mình trang bị trên xe là đầy đủ tất cả là đảm bảo cho khách được an toàn.
Giờ giấc làm việc rồi lái xe thì cứ chạy một tiếng là nghỉ một tiếng.
Ngày chỉ chạy 8 tiếng thôi.
Thuốc chống say này, thiết bị băng bó vết thương này.
Túi bóng cho hành khách nôn này.
Khách yêu cầu gì là mình đều cung cấp được.
Lượng khách trên xe là không quá số người quy định.
Trên xe của hành khách thì phải trang bị đầy đủ là búa thoát hiểm này.
Hành khách phải luôn thắt dây an toàn.
Phải có bình cứu hỏa, bình chữa cháy.
Còn trên xe thì xe khách thì trang bị lúc nào cũng.
Nhiệt độ và cái điều hòa bao giờ cũng đầy đủ điều hòa cho hành khách.
Đây cũng là những quy định bắt buộc và là điều kiện quan trọng.
Để những hành khách có những chuyến đi an toàn.
Đặc biệt vào dịp cao điểm các ngày lễ lớn.
Công tác này được đặc biệt tập trung giả soát, tránh những vi phạm.
Tập trung cao độ vào những thời điểm ngày thứ bảy, chủ nhật.
Vào những ngày lễ lớn để đảm bảo cái việc ngăn chặn cái việc xe khách.
Vi phạm các lỗi đỗ dừng đón trả khách không đúng nơi quy định.
Các lỗi sang chuyển vận tải khách không theo tuyến.
Là tập trung xử lý những lỗi xe chở quá số người quy định.
Ngoài ra là địa bàn có nhiều tuyến quốc lộ trọng điểm đi qua.
Như quốc lộ 18, quốc lộ 37, quốc lộ 38.
Là nơi tập trung đông các khu công nghiệp với số lượng công nhân lớn.
Ubnd tỉnh Hải.
Dương và Ban An toàn giao thông tỉnh đã có nhiều giải pháp.
Làm giảm lưu lượng xe mô tô cá nhân tham gia trên tuyến quốc lộ.
Qua đó giảm thiểu tai nạn giao thông.
Thống nhất lên phương án và phối hợp với các đơn vị doanh nghiệp.
Đóng trên địa bàn, đặc biệt là dọc tuyến quốc lộ 5, quốc lộ 18.
Và quốc lộ 37, quốc lộ 38 và quốc lộ 38B, quốc lộ 17B.
Để đơn vị doanh nghiệp thuê phương tiện và hợp đồng với Hiệp hội Vận tải Hải Dương.
Và công ty xe khách Hải Dương để từ lấy những phương tiện đó.
Để vận chuyển công nhân đi từ địa bàn huyện đến đơn vị doanh nghiệp.
Để việc giảm thiểu tai nạn giao thông, giảm thiểu cái lưu lượng người.
Và phương tiện, đặc biệt là mô tô tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ.
Với những giải pháp quyết liệt được đưa ra trong 6 tháng đầu năm 2015.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương đã xử lý 200 trường hợp xe khách.
Vi phạm trên quốc lộ 5.
Với số tiền phạt hơn 200 triệu đồng. Đặc biệt không có trường hợp tai nạn xe khách nào.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2020, tình hình tai nạn giao thông trên toàn tuyến đã giảm 30.
Số người chết giảm 48,1%, số người bị thương giảm 81,8% so với cùng kỳ năm 2017.
Đây là kết quả của việc siết chặt công tác quản lý trật tự an toàn giao thông.
Và nâng cao ý thức người điều khiển phương tiện.
Cùng với việc tổ chức giao thông, nâng cao công tác tuyên truyền và xử lý vi phạm.
Việc khắc phục những bất cập với hệ thống biển báo cũng là giải pháp quan trọng giúp giảm tai nạn giao thông.
Đây cũng đang là thách thức đặt ra bởi thực tế cho thấy.
Sau khi cụm biển hạn chế tốc độ tại địa bàn huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương được triển khai lắp đặt.
Đã phát huy hiệu quả, tình hình tai nạn giao thông đã giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, hệ thống biển báo này chưa được lắp đặt tại các địa bàn còn lại.
Tai nạn giao thông thường xảy ra ở khu vực nút giao điểm mở.
Để nâng cao chất lượng công tác này, lực lượng cảnh sát giao thông đã kiến nghị đề xuất với đơn vị quản lý hạ tầng quốc lộ 5.
Là Tổng cục Đường bộ Việt Nam và Tổng công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính VDFI nâng cấp hệ thống biển báo hiệu đường bộ. Phải sửa lại các hệ thống báo hiệu.

Tầng cũng là giải pháp cần phải xử lý để khắc phục.

để nâng cao chất lượng công tác này lực lượng cảnh sát giao thông đã kiến nghị đề xuất với đơn vị quốc lộ năm là tổng công ty phát triển hạ tầng và đầu tư tài chính vdfi nâng cấp hệ thống biển bộ
để nâng cao chất lượng công tác này lực lượng cảnh sát giao thông đã kiến nghị đề xuất với đơn vị quốc lộ năm là tổng công ty phát triển hạ tầng và đầu tư tài chính vdfi nâng cấp hệ thống biển bộ